Sáng ngày 6 tháng 8, Ban liên lạc Cựu tù Chính trị Côn Đảo phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Và huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức lễ giỗ lần thứ 12, tưởng nhớ tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Đồng bào yêu nước đã hy sinh tại nhà tù Côn Đảo.
Tại buổi lễ, Trung tướng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Châu Văn Mẫn, nguyên Phó Tổng cục trưởng.
Tổng cục Xây dựng lực lượng, Bộ Công an đã ôn lại ý nghĩa của lễ giỗ chung Côn Đảo.
Hồi tưởng về những năm tháng đầy bi tráng, những thời khắc, câu chuyện về sự đấu tranh kiên cường.
Bất khuất trong lao ngục, tình đồng chí, đồng đội của những người tù kháng chiến trong ngày giải phóng Côn Đảo.
ngày một tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Giữa không gian bao la của biển trời Côn Đảo, chính tiếng chuông ngân vang như vọng về hào khí đấu tranh kiên cường.
Bất khuất của lớp lớp những người con ưu tú đã vĩnh viễn nằm lại Côn Đảo.
Trong không khí thiêng liêng, các cựu tù Côn Đảo.
Cựu tù kháng chiến và nhân dân Côn Đảo đã thành kính dâng hương Bác Hồ.
Cố Tổng Bí thư Lê Hồng Phong, nhà yêu nước Nguyễn An Ninh, nữ anh hùng Võ Thị Sáu.
Và các anh hùng liệt sĩ, đồng bào yêu nước đã ngã xuống cho độc lập và thống nhất đất nước.
Chúng tôi là muốn tiếp tục thể hiện cái tấm lòng của những người tù yêu nước còn sống.
Để mà tri ân các anh hùng liệt sĩ đã bỏ mình.
Ở trên đất thiêng Côn Đảo này.
Hơn 2 vạn tù nhân chính trị và đồng bào yêu nước đã bỏ mình ở đây.
Tổ chức lễ giỗ là nhằm để tri ân và để giáo dục cái truyền thống yêu nước.
Vì độc lập tự do cho Tổ quốc của các anh hùng liệt sĩ đã bỏ mình nơi đây.
Cái chính là cái để tri ân và giáo dục cái truyền thống cho thế hệ trẻ.
Về cái lòng yêu nước, sự hy sinh to lớn của cha ông.
Trong chuỗi hoạt động lần này, Ban liên lạc cựu tù chính trị Côn Đảo đã tổ chức lễ tưởng niệm liệt sĩ.
Cựu tù Côn Đảo tại bốn nơi, gồm Nghĩa trang Hàng Dương, khu di tích Trại Phú An.
Bãi xử bắn Mũi Lò Vôi và nghĩa trang Hàng Keo, nơi diễn ra các cuộc đấu tranh bất khuất.
Kiên trung, sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ cách mạng và đồng bào yêu nước.
Hồi đó nhốt ở trong nhà lao.
Đâu có thấy ra ngoài đâu thấy được cái gì đâu, đó, không thấy được cái gì hết.
Kỳ này ra thấy Côn Đảo xây dựng được như vậy.
Nhất là vẫn bảo tồn được cái chứng tích chiến tranh.
Tức là các nhà giam dưỡng lợi để khách quốc tế.
Coi như là con cháu của đất nước Việt Nam ra đây.
Thấy được cái tội ác của chế độ cũ nó.
Đó, đặng mà cố gắng học tập để xây dựng đất nước Việt Nam càng ngày càng giàu mạnh.